Tại Hà Nội, các chuyên gia Nhật Bản đã tiếp tục tiến hành thử nghiệm chất lượng nước sông Tô Lịch.
Tại một phần khu vực đã thí điểm công nghệ làm sạch.
Đây là lần thứ ba các chuyên gia Nhật Bản thực hiện kiểm tra nước sông Tô Lịch.
Để đánh giá sự thành công sau khi tiến hành thực hiện công nghệ bionano Nhật Bản.
Theo quan sát của chúng tôi, tại một phần khu vực thực hiện thí điểm, đánh giá tiêu chí kết quả quá trình thí điểm.
Thì nước sông Tô Lịch khá là trong.
Và để chứng minh cho hiệu quả của công nghệ làm sạch.
Thì các chuyên gia Nhật Bản đã tự mình tắm trong khu nước sông đã được xử lý.
Đây là lần thứ ba các chuyên gia Nhật Bản tiến hành kiểm tra hiệu quả làm sạch nước sông.
Sau khi tiến hành thực hiện công nghệ Bionano Nhật Bản.
Việc Hà Nội cùng với các chuyên gia Nhật Bản phối hợp thực hiện thí điểm làm sạch sông Tô Lịch.
Được kỳ vọng sẽ mang lại nguồn nước trong xanh cho dòng sông.
Góp phần thực hiện mục tiêu đô thị xanh sạch đẹp.